Quận 3 là quận trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh, mỗi mét vuông có giá trị hàng trăm triệu đồng.
Tuy nhiên, người dân ở đây đã đồng lòng tình nguyện nhường phần đất của mình cho không gian chung của khu phố.
Để góp phần chỉnh trang đô thị sạch đẹp, giao thông thuận tiện, xử lý cứu hỏa cứu nạn được kịp thời.
Với chủ trương nhà nước và nhân dân cùng làm, người dân ở trong khu phố hiến đất.
Còn chính quyền quận 3 sẽ hỗ trợ phần hạ tầng kỹ thuật như hệ thống cấp thoát nước, mặt đường.
Hóa mạng lưới điện lực, viễn thông và hỗ trợ người dân khi thực hiện tháo dỡ hàng rào, làm lại mới mặt tiền hàng rào.
Khi mà có chủ trương của phường mở rộng hẻm để cho cái nhất là về mà khi có sự cố gì á để.
Cũng xe lớn nó vô được. Cái hai là mở rộng hẻm cho nó đẹp cái hẻm.
Thì cũng muốn là mọi người cũng như mình là cố gắng thực hiện theo cái chủ trương của phường cho nó sạch đẹp của khu phố.
Để mở được con hẻm.
Khang trang cần phải kể đến công tác vận động bà con.
Không phải ai cũng hiểu được ích lợi của việc mở rộng hẻm.
Nên ban vận động gặp rất nhiều khó khăn khi vận động được hầu hết các hộ đồng ý hiến đất.
Cái số dân mà đồng thuận ở đây hồi bước đầu là thống kê là 82.
Mà yêu cầu của quận thì phải là 90 thì mới được làm.
Vì vậy mà chúng tôi tiếp tục vận động thêm một số bà con nữa.
Cho đến sau này nó cũng đạt được tới 89 thôi chứ nó không tới 90.
Nhưng mà thôi như vậy thì cũng được.
Nhiệm kỳ năm 2015-2020, lãnh đạo chính quyền quận 3 đã xác định.
Việc mở rộng hẻm có vai trò rất quan trọng.
Giúp người dân đi lại dễ dàng, bảo vệ môi trường, phòng cháy chữa cháy.
Giữ gìn an ninh trật tự và nhất là chỉnh trang đô thị, góp phần phát triển kinh tế của quận.
Thì phải nói rằng phong trào này đã có được, nhận được rất là nhiều sự đồng thuận của bà con.
Con hẻm sau khi được mở rộng thì nó vừa thông thoáng, sạch đẹp.
Rồi cái cuộc sống của bà con cũng được.
Nâng lên. Qua đó thì chúng tôi cũng làm tốt được cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Rồi công tác an ninh trật tự trên địa bàn.
Từ đó nó cũng rất là thuận lợi để cho các lực lượng anh em công an bảo vệ dân phố.
Rồi bà con cũng làm tốt hơn công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Và nhất là những cái con hẻm như vậy.
Với sự đồng lòng của người dân, đến nay quận 3 đã mở rộng được 28 con hẻm.
Và phấn đấu đến cuối năm 2020 sẽ hoàn thành mở rộng được 37 hẻm.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện vẫn còn rất nhiều con hẻm nhỏ cần được mở rộng.
Rất cần có sự chung tay góp sức của người dân cùng với chính quyền.
Cùng nhau tạo cho diện mạo các khu phố ngày một khang trang.
Tạo điều kiện cho người dân sống trong các con hẻm được thuận lợi hơn.